Công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước đã ngăn chặn kịp thời một vụ việc có dấu hiệu lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua mạng xã hội.
Thông qua trả lời tin nhắn gửi đến fanpage Facebook Công an thành phố Đồng Xoài.
Theo một người dân, tài khoản Facebook cá nhân của người này nhận được tin nhắn từ một đối tượng lạ với nội dung hỗ trợ vay tiền từ 30 đến 200 triệu đồng.
Nhận tiền nhanh trong vòng 30 phút đến 2 giờ đồng hồ và hồ sơ chỉ cần có chứng minh nhân dân hoặc căn cước công dân.
Đồng thời gửi kèm một đường link để đăng ký vay.
Tin lời đối tượng, người này đã làm theo hướng dẫn, tuy nhiên sau đó đối tượng cho biết tiền đã vào tài khoản nhưng không rút ra được vì thông tin tài khoản bị sai.
Yêu cầu người này phải chuyển cọc 10 triệu đồng thì mới rút tiền về được, nếu không sẽ bị ôm nợ và trong vòng 4 ngày tới sẽ có người đến thu hồi nợ.
Do lo sợ bị mang nợ nhưng tiền chưa thể rút ra, người dân đã gửi thông tin vụ việc qua Facebook Công an thành phố và đề nghị hỗ trợ.
Nhận thấy vụ việc có dấu hiệu lừa đảo, công an thành phố Đồng Xoài đã kịp thời hướng dẫn.
Người dân không chuyển tiền cho đối tượng, đồng thời giải thích về phương thức, thủ đoạn lừa đảo vay tiền qua link lạ để người dân cảnh giác.